Còn vào sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Của lực lượng công an nhân dân năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo, chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương, Thanh tra Chính phủ.
Đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an đến 63 tỉnh thành phố. Năm.
Hai mươi hai, Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí Bộ Công an đã làm tốt công tác tham mưu.
Cho Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ trưởng Bộ Công an ban hành nhiều chủ trương, kế hoạch.
Biện pháp phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong công an nhân dân.
Và công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng thuộc trách nhiệm.
Của Công an Nhân dân.
Công tác điều tra xử lý tội phạm về tham nhũng, nhất là các vụ án trọng điểm.
Nghiêm trọng, phức tạp thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực theo dõi, chỉ đạo tiếp tục được quan tâm, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt.
Với phương châm xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Các cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã thụ lý điều tra trên 750 vụ án.
Hơn 1.590 bị can phạm tội về tham nhũng, thu hồi trên 2.666 tỷ đồng.
Để thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, công tác phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí trong Công an Nhân dân.
Phải được tiến hành đồng bộ, gắn liền với việc thực hiện ba giải pháp trọng tâm.
Đột phá của lực lượng công an nhân dân và phương châm hành động của toàn lực lượng công an nhân dân năm 2023.
Xây dựng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị. Tăng cường công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng gắn với thực hiện kết luận số 34 ngày 18 tháng 4 năm 2022 của Bộ Chính trị về chiến lược công tác kiểm tra giám sát của Đảng đến năm 2030 trong Công an Nhân dân. Triển khai thực hiện tốt kế hoạch công tác thanh tra của Công an Nhân dân trong năm 2023. Thanh tra kiểm tra có trọng tâm trọng điểm, có phần phòng ngừa sai phạm từ sớm từ xa.
Không để vi phạm nhỏ thành sai phạm lớn, vi phạm của cá nhân thành sai phạm của tổ chức, của tập thể.
Tập trung thanh tra những lĩnh vực nhạy cảm, dễ phát sinh tham nhũng tiêu cực.
Nơi có nhiều dư luận phản ánh, có đơn thư tố cáo, nâng cao hiệu quả công tác thanh tra đột xuất.
Thanh tra đặc biệt, nhất là thanh tra đặc biệt của cấp tỉnh.
Giải quyết dứt điểm các vụ khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền.
Phấn đấu đạt tỷ lệ giải quyết trên 85% các vụ việc mới phát sinh.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh đến việc tăng cường sự lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy.
Lãnh đạo công an các cấp đối với công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Luật thực hành tiết kiệm chống lãng phí, chương trình thực hành tiết kiệm chống lãng phí giai đoạn.
2021, 2025 và năm 2023 trong Công an Nhân dân.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, kiến nghị xử lý đối với các vụ án, vụ việc.
Thuộc Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh theo dõi chỉ đạo.